Chính sách trong một ít phút tới. Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào khoảng 15 giờ 20 phút chiều ngày hôm qua tại phòng giao dịch Việt.
Banh trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng truy bắt đối tượng gây án. Theo camera an ninh ghi lại thì đối tượng nam giới đeo ba lô, đầu đội mũ lưỡi chai.
Bịt mặt chĩa súng vào nhân viên trong quầy giao dịch đe dọa, sau đó dùng súng.
Bắn lên trần nhà để đe dọa cướp tiền.
Đối tượng lấy tiền nhét đầy ba lô rồi rời khỏi quầy giao dịch.
Uy hiếp một bảo vệ và cướp thêm chiếc xe máy của nhân viên bảo vệ ngân hàng.
làm phương tiện tẩu thoát.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng đã cướp được vài tỷ đồng.
Từ phòng giao dịch này và chiếc xe máy đối tượng cướp dùng để tẩu thoát.
Đã được cơ quan công an thu hồi.
Tàng trữ mua bán trái phép gần 2 kg ma túy, bốn đối tượng là Ngô Văn Đàn.
Trần Thiện Toàn, Võ Trường Hải và Nguyễn Đăng Giàu cùng chú.
Tại tỉnh Tây Ninh đang bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 6 tháng 1, công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Đối tượng Toàn đang bán ma túy cho người nghiện, thu giữ hai bịch ma túy.
Và mở rộng điều tra, công an huyện Châu Thành phối hợp với công an thành phố Tây Ninh.
Bắt khẩn cấp đối tượng Đàn và Hải thu giữ 9 bịch ma túy.
Hai súng bắn đạn bi, 6 xe mô tô, 113 triệu đồng và nhiều dao mã tấu.
Tiếp đó tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành.
Bắt khẩn cấp đối tượng Giàu, khám xét nơi ở của Giàu.
Cơ quan chức năng thu giữ 4 bịch ni lông có chứa ma túy với trọng lượng gần 2 kg.
Quá trình điều tra xác định Ngô Văn Đàn là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy nói trên.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an vừa cung cấp thêm những thông tin mới.
Về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
kiêm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Việt đã bắt tay với các đối tác nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45.
Số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng.
Số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án.
Và cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng.
100.000 đô la Mỹ và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.
Vào ngày 7 tháng 1, Bộ Y tế ban hành quyết định sửa đổi một số nội dung.
Trong đó, mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19 theo quyết định mới ban hành của Bộ Y tế.
Đã được bổ sung các thông tin về liều tiêm cơ bản, liều tiêm bổ sung và liều tiêm nhắc lại.
Khi người dân tiêm vaccine sẽ được cấp giấy xác nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín với chi tiết các mũi tiêm.
Cụ thể, liều cơ bản với 3 mũi tiêm, liều bổ sung 1 mũi tiêm và liều nhắc lại với 3 mũi tiêm.
Và cho đến nay, Việt Nam đã tiêm được gần 157 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 78,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 70,3 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tức là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 8,5 triệu liều.
Thành phố Hà Nội đã chính thức khởi động trạm ATM oxy miễn phí hỗ trợ điều trị.
Bệnh nhân F tại nhà.
Hơn 1.500 bình oxy, 500 bộ chia oxy đã được Thành đoàn Hà Nội chuyển tới cơ sở.
Với 100 xe thuộc câu lạc bộ xe bán tải Hà Nội luôn sẵn sàng.
Đoàn thanh niên quận cũng chỉ đạo đối với đoàn thanh niên các phường là cũng phải có một cái sự phân chia.
Các cái kíp trực phù hợp để làm sao nếu như trong điều kiện mà kíp này nó không đảm bảo.
Thì sẽ có các cái kíp khác mà đảm bảo an toàn, đặc biệt là nêu cao cái tinh thần là các bạn phải thực hiện nghiêm.
Túc các cái 5K và cái việc đảm bảo sức khỏe cho bản thân mình thì để tham gia cái công tác phòng chống dịch được tốt.
Phục vụ F cần oxy để điều trị.
Khi mà mình nhập thiết bị về thì mình sẽ có đánh mã và dán bộ nhận diện của chương trình vào.
Để cũng vừa là truyền thông nhưng vừa là để bảo quản các thiết bị của mình.
Và khi mà bàn giao về cho các quận huyện, các xã phường thì chúng tôi đều có cái biên bản ký kết.
Và đánh mã số để bảo quản.
tất nhiên trong quá trình sử dụng thì sẽ có một số thiết bị
Không tránh khỏi việc mà hỏng hóc vì cái đấy nó cũng nằm trong cái dự liệu giữa đơn vị tổ chức và các đơn vị tài trợ.
Thứ hai là anh em đoàn viên thanh niên sẽ có trách nhiệm là lưu trữ bảo quản.
Thế và đặc biệt là kho bãi để mà bảo quản bình oxy thì nó cũng đòi hỏi các cái điều kiện như là thoáng mát.
Sạch sẽ và tiện lợi trong quá trình vận hành và sử dụng.
Oxy là một trong những cái rất cần thiết để hỗ trợ trong công tác điều trị F0 tại nhà hiện nay.
Trong cái quá trình điều trị tại nhà mà cái số lượng F0 nó tăng như thế.
Về cái nhân lực y tế chúng tôi thì nó thật ra là cũng là rất tương đối, là cũng là rất vất vả.
Mà rất may là cũng đã có cái đồng hành của bên đoàn thanh niên cũng đã hỗ trợ chúng tôi rất nhiều.
Những sáng kiến vì cộng đồng tiếp tục là thế mạnh của những người trẻ.
Càng khó khăn thử thách, trí tuệ và sức sáng tạo của thanh niên thủ đô càng được phát huy.
Tất cả cùng vì mục tiêu hỗ trợ bệnh nhân và sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, năm 2021 đã đi qua là.
Năm mà chúng ta đã phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức do diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Và do phải áp dụng nhiều biện pháp mạnh để phong tỏa giãn cách.
Và điều này đã làm ảnh hưởng đến việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của chúng ta.
Bước sang năm 2022, bằng những quyết tâm và nội lực mới, Việt Nam đang từng bước phục hồi nền kinh tế.
Câu hỏi đặt ra là làm cách nào có thể phục hồi nhanh nhất sau tác động của đại dịch Covid-19?
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Chính sách và Cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay để được trả lời câu hỏi cho vấn đề này.
Suốt gần 2 năm qua, người dân trên cả nước đã phải vật lộn với cuộc sống mưu sinh không được như mong muốn.
Và các doanh nghiệp cũng vậy, dịch bệnh Covid-19 đã làm cho họ buộc phải thay đổi rất nhiều.
Do đại dịch Covid nên là nguồn nhân lực bị thiếu hụt.
Nên là chúng tôi đang rất cố gắng để cải thiện bằng cách là xây dựng.
Thay đổi số, đào tạo một đội ngũ chuyên nghiệp để có thể một người có thể làm được việc của hai người.
Năm nay do tình hình dịch bệnh, kinh tế cũng có những sự trì trệ nhất định.
Cho nên là xưởng cũng các đơn hàng cũng kém hơn năm ngoái nhưng mà vẫn tạo đủ công việc làm cho thợ làm đủ ngày 8 tiếng.
Với sự chỉ đạo sát sao từ trung ương, các tỉnh thành trên cả nước đã cố gắng.
Nhằm chặn đứng đà lây lan của dịch bệnh và từng bước hồi phục, phát triển kinh tế.
Và đây cũng là cơ hội đẩy nhanh quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Vâng, để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này thì cũng như là đưa ra các giải pháp phục hồi phát triển kinh tế.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Quốc Phương, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại Bộ Công Thương.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Quốc Phương đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa tiến sĩ, năm
Hai mươi một đã lùi lại, cũng là năm thứ hai mà nền kinh tế Việt Nam chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid mười chín.
Thì ông đánh giá như thế nào về tác động của đại dịch lên nền kinh tế nước ta?
Trong ba cái khu vực kinh tế chính của chúng ta là công nghiệp, dịch vụ và nông nghiệp thì hai lĩnh vực bị ảnh hưởng nặng nề là dịch vụ, lĩnh vực dịch vụ, khu vực dịch vụ và khu vực sản xuất công nghiệp.
Thế còn khu vực nông nghiệp cũng bị ảnh hưởng nhưng mà có ít hơn.
Cái khu vực sản xuất của nông nghiệp thì không bị ảnh hưởng nhiều, nhưng mà cái phần phân phối lưu thông là bị ảnh hưởng.
Thế thì tất cả những cái đấy, nói một cách vắn tắt ấy, thì tất cả cái đó nó dẫn đến những cái hậu quả rất lớn đối với nền kinh tế nước ta.
Cụ thể là trong năm 2020 và 2021 là hai năm mà nền kinh tế nước ta tăng trưởng dưới.
Đấy, dưới 3% là thấp thấp nhất từ trước đến nay.
Bước sang năm 2022, chính phủ cần có những quyết sách nhanh và trúng để giúp nền kinh tế phục hồi trong bối cảnh bình thường mới.
Từ đó tạo hành lang quan trọng để doanh nghiệp lấy đà bứt phá mạnh mẽ. Ông có đồng tình với quan điểm này không? Và theo ông, cộng đồng doanh nghiệp cần hỗ trợ những gì?
Doanh nghiệp cần có cái lãi suất vay thấp hơn, thấp hơn nữa. Mặc dù trong thời gian vừa qua ấy, là lãi suất vay cũng đã hạ xuống nhưng mà vẫn là cao đối với doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay.
Thì đấy là về mặt tài chính.
Về mặt môi trường đầu tư kinh doanh.
Thì doanh nghiệp cần phải được tiếp nhà nước ấy, là phải tiếp tục đơn giản hóa các cái thủ tục kinh doanh trong các lĩnh vực, ví dụ như là lĩnh vực thuế, lĩnh vực xuất nhập khẩu, tức lĩnh vực hải quan, lĩnh vực tiếp cận điện, tiếp cận nước, rồi viễn thông đấy.
Thì tất cả những cái này nó sẽ giúp cho doanh nghiệp giảm chi phí, giảm được thời gian.
Quốc hội thì vừa đã có một phiên họp bất thường.
Bàn về các giải pháp phát triển kinh tế.
Theo đó, chính phủ đã đề xuất gói chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Với quy mô lên tới 350.000 tỷ đồng.
Ông có suy nghĩ gì về vấn đề này?
Hỗ trợ để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trong cái bối cảnh hiện nay.
Trong cái bối cảnh kinh tế nước ta bị ảnh hưởng nghiêm trọng của đại dịch hiện nay ấy.
Thì là rất cần thiết.
Và nếu nói mạnh hơn thì là thậm chí là cấp thiết.
Phải thực hiện nhưng phải đảm bảo các yêu cầu kịp thời.
Thứ hai là về quy mô phải đủ lớn.
Về thời gian thì phải đủ dài. Đấy.
Rồi việc hỗ trợ phải có trọng tâm, trọng điểm.
Giải pháp trong năm 2022 là tập trung vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Vậy theo ông cần lưu ý những gì khi thực hiện các gói chính sách hỗ trợ để có thể vẫn đạt được tăng trưởng kinh tế 6,5% một năm như kế hoạch mới đặt ra?
Chúng ta phải lựa chọn đúng được những cái lĩnh vực.
Và những doanh nghiệp mà có khả năng hấp thụ được cái sự hỗ trợ.
Bởi vì bây giờ nhiều doanh nghiệp không có khả năng hấp thụ mà chúng ta cũng hỗ trợ.
Người ta cũng không hấp thụ được.
Thế rồi hỗ trợ là phải có hiệu quả.
Hiệu quả tức là những lĩnh vực nào mà được hỗ trợ hay doanh nghiệp nào được hỗ trợ thì phải phát triển được.
Phát triển được.
Thế ngoài ra cái điểm rất quan trọng nữa trong cái công tác hỗ trợ này mà để đạt được cái mục tiêu là thúc đẩy tăng trưởng kinh tế là hỗ.
Trợ thì đi liền với hỗ trợ là phải có công tác kiểm tra và giám sát.
Và đánh giá kết quả và hiệu quả.
Các dự báo gần đây đều nhấn mạnh tới xu thế mới là phục hồi xanh, phục hồi số và chuyển đổi số.
Đây là hai điểm mấu chốt thực hiện phát triển bền vững.
Đòi hỏi Việt Nam có kế hoạch thực hiện cụ thể các xu thế này. Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Cái điều này nó đòi hỏi chúng ta là đấy, như vậy là không chỉ có quyết tâm chính trị mà chúng ta phải có đầu tư rất lớn.
Đấy, đầu tư rất lớn vào lĩnh vực tăng trưởng xanh.
Đầu tư rất lớn vào lĩnh vực chuyển đổi số thì nó mới không có đầu tư chúng ta không thể làm được.
Đấy là một điều.
Mà để làm được điều đó thì chúng ta phải thay đổi tư duy.
Thay đổi tư duy về thiết kế chính sách.
Chính sách hiện nay của chúng ta trước đây vẫn là thiết kế chính sách chúng ta vẫn theo là tăng trưởng theo cái cách cũ.
Tức là phát triển nhanh thôi nhưng không bền vững.
Rồi chưa đưa vào cái nhân tố chuyển đổi số chính sách trước đây của chúng ta.
Thì bây giờ trong chính sách, trong thiết kế và xây dựng chính sách của chúng ta là chúng ta phải đưa được cái đó vào, tức là thay đổi cái chính sách.
Như vậy phải đòi hỏi đầu tư rất lớn này.
Đầu tư lớn lắm.
Nhà nước phải có đầu tư.
Nhà nước, cả nhà nước cả doanh nghiệp phải đầu tư.
Thế rồi về mặt chính sách thì chúng ta phải thiết kế và xây dựng chính sách để nó phù hợp với tăng trưởng xanh và với chuyển đổi số.
Thưa quý vị.
Bên cạnh các giải pháp vừa trao đổi với chuyên gia thì để phục hồi nền kinh tế, việc tiêm chủng vaccine là biện pháp quan trọng.
Thực thi các gói hỗ trợ doanh nghiệp như là.
Giảm lãi suất vay, hỗ trợ vốn, giảm thuế, giảm tiền thuê đất.
Một cách minh bạch, công khai, linh hoạt, kịp thời.
Từ đó góp phần phát triển ổn định nền kinh tế trong thời gian tới.
Và tiếp sau đây thì mời quý vị cùng đến với phần điểm các chính sách mới có hiệu lực trong năm nay.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ thay đổi.
Cụ thể, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện thấp nhất sẽ là 330.

Cách tính bằng 22% mức thu nhập tháng do người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lựa chọn, 22% nhân 1,5.

Cùng với đó, mức hỗ trợ tiền đóng của nhà nước đối với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng tăng từ 46.200 đồng lên 99.000 đồng một tháng đối với người tham gia thuộc hộ nghèo. Hỗ.
Hỗ trợ cho hộ cận nghèo tăng từ 38.500 đồng lên 82.500 đồng một tháng.
Và hỗ trợ cho người tham gia thuộc đối tượng khác.
Tăng từ 15.400 đồng lên 33.
Đồng một tháng. Nghị định số 125/2021 NDCP ban hành ngày 28 tháng 12 năm 2021 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bình đẳng giới.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trong đó, nghị định quy định mức phạt tiền tối đa đối với một hành vi vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bình đẳng giới đối với cá nhân là 30 triệu đồng.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Thông tư 17/2021 TT NHNN sửa đổi, bổ sung một số điều của Thông tư số 19.
9 2016 tt nhnn quy định về hoạt động thẻ ngân hàng.
Trong đó bổ sung quy định tổ chức phát hành thẻ có thể thực hiện phát hành thẻ ghi nợ, thẻ tín dụng.
Chủ thẻ trả trước định danh đối với chủ thẻ chính là cá nhân bằng phương thức điện tử.
trong phần tiếp theo thì mời quý vị invest rosie điểm qua một số thông tin
Đáng chú ý trên các báo ra sáng nay.
Thưa quý vị, để bù đắp những thiệt hại của dịch bệnh trong thời gian qua.
Nhiều doanh nghiệp đơn vị đã đẩy mạnh sản xuất kinh doanh ngay từ những ngày đầu tiên.
Của năm, trao đổi với báo Lao động, nhiều doanh nghiệp cho biết là hiện nay lượng đơn hàng.
Từ các nước đang đổ về nên là phía doanh nghiệp phải tập trung cao độ để sản xuất nhằm đảm bảo đúng thời gian hoàn.